Bởi trẻ khuyết tật không thể tự làm được mọi việc, không tự quyết định được tương lai của mình nên rất cần sự trợ giúp của cha mẹ ngay từ khi sinh ra cho tới khi trưởng thành.
Tuy nhiên, không phải cha mẹ trẻ khuyết tật nào cũng biết được cách để hỗ trợ chăm sóc con mình một cách tốt nhất.
Vì vậy, việc ra đời các câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật trong giai đoạn hiện nay nhằm chia sẻ kinh nghiệm, phương pháp nuôi dưỡng, chăm sóc trẻ khuyết tật đang là một hướng đi đúng đắn cần được nhân.

Lần đầu tiên chào đón đứa con đầu lòng.
Tôi và cả gia đình dâng trào hạnh phúc. Thế nhưng càng lớn, con càng có dấu hiệu khác thường.
Tôi lo lắng và tôi sợ. Tôi giấu tất cả mọi người trong gia đình tới khi không thể giấu thêm được nữa. Và đó cũng là lúc tôi nhận thấy bệnh của con đã nặng hơn.
Làm cha mẹ, ai cũng mong con mình khỏe mạnh, phát triển bình thường như bao đứa trẻ khác.
Khi con 1 tuổi, tôi nhận thấy con phản ứng rất chậm với các hành động bên ngoài.
Cháu ít cười, chậm nói, chỉ thích chơi một số đồ chơi quen thuộc một mình.
Tôi quyết định cho con đi khám bác sĩ.
Tôi bàng hoàng khi nhận kết quả con mắc chứng tự kỷ.
Tôi thực sự hoang mang và không biết mình phải làm gì.
Nếu những người khác ước mơ cuộc sống giàu sang nhung lụa.
Thì tôi chỉ mơ ước mình và con có một đêm ngon giấc.
Bởi đã từ lâu, đêm nào hai mẹ con cũng có vài lần tỉnh giấc vì những rối loạn giấc ngủ của con.
Tôi không thể chia sẻ với ai.
Vì với những người xung quanh.
Chăm sóc con là việc tôi phải làm.
Và tôi sẽ là người có lỗi nếu con tôi có một vấn đề nào đó.
Không chấp nhận thực tế việc con mình đang mắc một chứng bệnh nào đó hoặc là trẻ khuyết tật.
Nhiều ông bố, bà mẹ đã vô tình tước đi cơ hội cho con được can thiệp sớm, hòa nhập cộng đồng.
Nhiều người trong số họ không dám và cũng không biết chia sẻ cùng ai.
Một số khác chọn cách giấu con trong nhà.
Một số người khác lại chọn cách chăm sóc cho con giống như những đứa trẻ không khuyết tật khác.
Trong khi đó, có một số gia đình đã được xác định mức độ khuyết tật và được xác nhận có con là trẻ khuyết tật.
Nhưng lại không tìm hiểu và không biết trẻ khuyết tật được hưởng những quyền lợi như thế nào.
Có rất là nhiều phụ huynh mặc dù có con bị khuyết tật, họ nuôi con bị khuyết tật đến cả 5, 7 tuổi rồi.
Nhưng họ cũng chưa hiểu con khuyết tật của con họ là như thế nào.
Vì rất rất nhiều phụ huynh, mặc dù là nhất là những cái ở các cái địa bàn mà đặc thù như là ở Đông Anh hay là ở các cái miền nông thôn.
Thì họ nhận thức về các cái văn bản chính sách cũng như là các cái chương trình giáo dục cho trẻ khuyết tật còn rất là hạn chế.
Chị Trần Thị Vinh ở thị trấn Đông Anh, Hà Nội là một phụ huynh có con bị khuyết tật.

Trường chuyên biệt Bình Minh không chỉ với tư cách là phụ huynh có con là trẻ khuyết tật đang học tại trường.
Chị đến đây còn với vai trò là một thành viên trong ban chủ nhiệm câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật huyện Đông Anh.
Tham gia vào câu lạc bộ, chị muốn được chia sẻ câu chuyện của mình, chia sẻ những kinh nghiệm chị có được trong quá trình nuôi dạy con chị.
Bởi cũng như nhiều phụ huynh có con bị khuyết tật khác, chị cũng từng trải qua một quãng thời gian khó khăn để làm quen và chấp nhận với việc con mình là trẻ khuyết tật.
Chị cũng đã từng băn khoăn, lo lắng và hoang mang.
Không biết phải bắt đầu nuôi dạy con từ đâu, như thế nào.
Đối với cha mẹ trẻ khuyết tật.
Có nhiều cha mẹ cũng chưa chấp nhận được cái khuyết tật của con.
Có thể là họ cũng bằng cách này hay cách khác che giấu.
Chưa nói đến là cái nhìn nhận của xã hội đối với các con.
Thì tôi thấy những cái câu lạc bộ này sẽ giúp cha mẹ.
Thấy rằng là cũng không phải là mỗi con mình như vậy.
Và còn có rất nhiều các con khác.
Cũng có những cái tình trạng chung như vậy.
Thì giúp cho họ có thể mở lòng hơn.
Và cho con cái cơ hội.
Cho con chính họ cái cơ hội được hòa nhập xã hội.
Và hơn nữa là cho xã hội một cái nhìn thiện cảm hơn đối với các con.
Các con cũng không mong muốn là mình bị khuyết tật.
Và đương nhiên là các con bị khuyết tật.
Thì không rất là khó để mà giống với người bình thường được.
Có những con các con khuyết tật.
Nhưng các con cũng có thể cống hiến được cho xã hội.
Thì hãy mở lòng hơn.
Và tôi rất là mong muốn điều đấy.
Thông qua những cái câu lạc bộ như thế này.
Trên thực tế, với mỗi dạng khuyết tật của trẻ.
Gia đình phải có những lưu ý riêng khi chăm sóc.
Bởi trẻ khuyết tật không thể tự làm được mọi việc.
Không tự quyết định được tương lai.
Nên rất cần sự trợ giúp của cha mẹ.
Ngay từ khi sinh ra cho tới lúc trưởng thành.
Tuy nhiên, không phải cha mẹ trẻ khuyết tật nào.
Cũng biết được cách để giúp cho con mình một cách tốt nhất.
Vì vậy mà cũng như chị Vinh.
Hiện có rất nhiều phụ huynh có con là trẻ khuyết tật.
Đang tích cực tham gia vào các câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật.
Để được tư vấn hỗ trợ trong việc làm.
Các chế độ, chính sách cho trẻ khuyết tật.
Được hỗ trợ sinh kế cho gia đình có trẻ khuyết tật.
Tìm kiếm các cơ hội đào tạo nghề.
Và việc làm cho các trẻ trong độ tuổi lao động.
Và đặc biệt là để được tham gia vào các hoạt động tập huấn.
Nâng cao nhận thức, kỹ năng về chăm sóc trẻ khuyết tật.
Cái việc mà thành lập được cái câu lạc bộ cho cha mẹ trẻ khuyết tật này.
Theo tôi thì nó có ý nghĩa rất là vô cùng quan trọng và cũng vô cùng hữu ích.
Nhờ có câu lạc bộ này thì sẽ giúp những bậc cha mẹ như chúng tôi.
Thì có thể là liên kết gắn bó với nhau.
Có thể là có nhiều cơ hội hơn để chia sẻ.
Hoặc là cho chia sẻ đóng góp ý kiến cho nhau.
Để đưa ra những phương pháp để hỗ trợ và giúp các con.
Để cho các con ngày càng phát triển hơn.
Và cũng nhờ có câu lạc bộ thì cho các con có thể là được sớm được hòa đồng.
Câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật là một được coi là một tổ chức dân sự xã hội.
Trong cái việc hỗ trợ và chăm sóc giáo dục trẻ khuyết tật.
Ngoài ra thì còn có các tổ chức dân sự xã hội khác.
Ví dụ như là hội người khuyết tật.
Hay là một số các cái câu lạc bộ mà cha mẹ trẻ của từng dạng tật.
Ví dụ như có câu lạc bộ cha mẹ của trẻ tự kỷ.
Hay là có câu lạc bộ cha mẹ của trẻ khuyết tật trí tuệ.
Thì hiện nay thì trong cái công tác giáo dục, chăm sóc và giáo dục trẻ khuyết tật.
Thì khuyến khích tất cả các khuyến khích cả xã hội tham gia vào cái công tác này.
Cho nên việc thành lập nên các cái câu lạc bộ cha mẹ như thế này.
Thì sẽ tạo cơ hội cho các cái phụ huynh có nhiều cái cơ hội để chia sẻ với nhau hơn.
Tạo cơ hội để cho phụ huynh có thể gặp gỡ được các chuyên gia.
Về lĩnh vực giáo dục, chăm sóc trẻ khuyết tật.
Từ khi sinh ra, nhiều trẻ em thiếu may mắn khi mang trên mình một dạng khuyết tật nào đó.
Và phải chấp nhận sống phần đời còn lại với dạng khuyết tật đó.
Làm sao để những đứa trẻ này lớn lên như những đứa trẻ không khuyết tật khác?
Phải làm gì để xóa bỏ những mặc cảm, tự ti của chính các em và cha mẹ?
Là câu hỏi lớn cho xã hội và trong chính mỗi gia đình có trẻ em khuyết tật.
Tại Hà Nội, cho đến nay đã thành lập được khoảng 10 câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật.
Đây là một tổ chức xã hội tự nguyện của cha mẹ trẻ khuyết tật.
Mục đích chính của câu lạc bộ là nhằm trao đổi, học hỏi, truyền đạt kinh nghiệm.
Cách chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ khuyết tật, khuyến khích, động viên.
Và tạo cơ hội để trẻ khuyết tật khắc phục khó khăn, phấn đấu vươn lên học văn hóa.
Hòa nhập y tế, giáo dục để tự lực trong cuộc sống.
Trở thành những người có đóng góp cho gia đình, xã hội và hòa nhập bình đẳng vào xã hội.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức cho chính trẻ khuyết tật, gia đình trẻ khuyết tật và cả cộng đồng.
Đây cũng là hoạt động nằm trong khuôn khổ dự án cải thiện môi trường gia đình cho trẻ em.
Và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội.
Do Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA và tổ chức Angel Heaven tài trợ.
Tôi thấy rằng là cái hiệu quả đem lại rất là lớn, đem lại cái lợi ích rất nhiều.
Đối với học sinh cũng như là phụ huynh cũng như là giáo viên trong nhà trường.
Thứ nhất là về cái việc mà giáo dục về cái sự tiến bộ của học sinh.
Có rất là nhiều em tiến bộ.

Tôi thấy rằng là phụ huynh mà có trẻ khuyết tật đấy quan tâm hơn rất nhiều.
So với những cái năm trước.
Và các phụ huynh người ta sẽ cũng rất là phối hợp nhịp nhàng.
Cùng với các chuyên gia của Viện Khoa học cũng như là với giáo viên.
Là đến hỗ trợ công tác giáo dục của trẻ khuyết tật này đến nhà trường.
Hiện nay, nhiều gia đình có trẻ khuyết tật thường nghĩ con của họ có nhiều hạn chế, khó khăn.
Và sẽ không thể phát triển, học tập giống như những đứa trẻ không khuyết tật.
Chính vì vậy mà họ sẽ không dành nhiều thời gian để tìm hiểu các phương pháp giáo dục.
Đặc biệt cho các con, không chia sẻ kinh nghiệm cũng như câu chuyện của mình với những bậc phụ huynh khác.
Có một điều mà nhiều phụ huynh vẫn chưa thực sự chú trọng.
Là nếu họ cùng nhau tạo nên một câu lạc bộ, một môi trường để có thể chia sẻ những câu chuyện của nhau.
Chia sẻ những kinh nghiệm nuôi dạy con cái của mình cho nhau.
Thì con của họ sẽ có rất nhiều cơ hội để có thể phát triển tốt hơn.
Họ cũng có thể chia sẻ cùng nhau những kỹ năng, những phương pháp giáo dục đặc biệt mà họ biết.
Thì hiệu quả mang lại sẽ rất cao.
Họ sẽ biết cách quản lý, hỗ trợ cho con mình nhiều hơn.
Giúp trẻ khuyết tật phát triển tốt hơn.
Tôi nghĩ là việc thành lập các câu lạc bộ cho trẻ khuyết tật là việc làm rất quan trọng và cần thiết.
Theo con số thống kê chưa đầy đủ của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việt Nam hiện có khoảng 8 triệu người khuyết tật.
Trong số đó, trẻ em khuyết tật chiếm một lượng không nhỏ khi có trên 28.
Vì vậy, việc tạo ra một môi trường để chia sẻ những kinh nghiệm cũng như những kiến thức khoa học về giáo dục.
Đặc biệt cho trẻ khuyết tật, giúp trẻ khuyết tật có cơ hội hòa nhập cộng đồng.
Đồng thời nâng cao nhận thức trong toàn xã hội về trẻ khuyết tật.
Giúp khuyết tật được phát hiện sớm từ phía các gia đình để can thiệp kịp thời.
Cũng như nâng cao sự quan tâm và trách nhiệm của xã hội đối với trẻ khuyết tật.
Là một việc làm rất quan trọng.
Và xây dựng, thành lập mạng lưới các câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật rộng khắp.
Đang là một hướng đi thiết thực hiện nay.
Với mục đích chính là nhằm trao đổi, học hỏi, truyền đạt kinh nghiệm cách chăm sóc nuôi dưỡng trẻ khuyết tật.
Nhiều câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật khi ra đời.
Đã góp phần không nhỏ trong việc khuyến khích, động viên và tạo cơ hội.
Để các em khắc phục khó khăn, phấn đấu vươn lên, học văn hóa, hòa nhập y tế, giáo dục.
Và có thể tự lực trong cuộc sống.
Tuy nhiên, để các câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật hoạt động đúng theo các tiêu chí mục đích đã đề ra.
Các câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật phải đáp ứng được nhu cầu của các hội viên.
Bảo đảm quyền của người khuyết tật trên mọi lĩnh vực.
Cũng như tuân thủ đầy đủ quy định của các tổ chức hội cũng như quy định của pháp luật.
Để thành lập một câu lạc bộ theo quy định của pháp luật hiện hành.
Trước tiên phải dựa vào cơ sở pháp lý.
Gồm Nghị định số 45 2010 NDCP của Chính phủ.
Quy định về tổ chức hoạt động và quản lý hội.
và thông tư số ba hai nghìn mười ba ttbnv
3 2013 ttbnv.
Quy định chi tiết thi hành Nghị định số 45 2010 NDCP.
Ngày 21 tháng 4 năm 2010 của Chính phủ.
Quy định về tổ chức, hoạt động và quản lý hội.
Bên cạnh đó, đối với các câu lạc bộ dành cho người khuyết tật.
Cần căn cứ theo quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc thành lập Hội người khuyết tật.
Căn cứ vào điều lệ về tổ chức và các kế hoạch hoạt động của Hội người khuyết tật cấp cơ sở.
Như vậy, muốn đăng ký thành lập câu lạc bộ đồng nghĩa với việc thành lập hội.
Theo quy định tại khoản 2 điều 2 Nghị định 45.

Quy định về tổ chức, hoạt động và quản lý hội thì.
Hội được quy định trong nghị định này được hiểu là tổ chức tự nguyện của công dân.
Tổ chức Việt Nam cùng ngành nghề, cùng sở thích, cùng giới.
Có chung mục đích tập hợp, đoàn kết hội viên.
Hoạt động thường xuyên không vụ lợi.
Nhằm bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của hội, hội viên, của cộng đồng.
Hỗ trợ nhau hoạt động có hiệu quả.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Được tổ chức và hoạt động theo nghị định này.
Và các văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan.
Hai, hội có các tên gọi khác nhau.
Hội, liên hiệp hội, tổng hội, liên đoàn, hiệp hội, câu lạc bộ.
Có tư cách pháp nhân và các tên gọi khác theo quy định của pháp luật.
Sau đây gọi chung là hội.
Điều 5, điều kiện thành lập hội nêu rõ.
Có mục đích hoạt động không trái với pháp luật.
Không trùng lặp về tên gọi và lĩnh vực hoạt động chính với hội đã được thành lập hợp pháp trước đó.
Trên cùng địa bàn lãnh thổ.
Có điều lệ.
Có trụ sở.
Có số lượng công dân, tổ chức Việt Nam đăng ký tham gia thành lập hội.
Điều 6. Ban vận động thành lập hội.
Muốn thành lập hội, những người sáng lập phải thành lập ban vận động thành lập hội.
Ban vận động thành lập hội được cơ quan quản lý nhà nước.
Về ngành, lĩnh vực chính mà hội dự kiến hoạt động công nhận.
Người đứng đầu ban vận động thành lập hội là công dân Việt Nam.
Sống thường trú tại Việt Nam.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Có sức khỏe và có uy tín.
Trong lĩnh vực hội dự kiến hoạt động.
Điều 7. Hồ sơ xin phép thành lập hội.
Đơn xin phép thành lập hội. 2.
Dự thảo điều lệ.
Dự kiến phương hướng hoạt động.
Danh sách những người trong ban vận động thành lập hội.
Được cơ quan nhà nước có thẩm quyền công nhận.
Lý lịch tư pháp người đứng đầu ban vận động thành lập hội.
Văn bản xác nhận nơi dự kiến đặt trụ sở của hội.
Bản kê khai tài sản do các sáng lập viên tự nguyện đóng góp nếu có.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.